Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La lần thứ 15, nhiệm kỳ 2015-2020 đề ra.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện, tuy đã được cấp ủy chính quyền huyện quan tâm, đầu tư về cơ sở vật chất.
Nhưng do đặc thù của một địa bàn miền núi nên việc giảng dạy của giáo viên tại các xã bản vùng sâu vùng xa ở Bắc Yên vẫn còn nhiều khó khăn.
Việc phát huy vai trò của tri bộ đồng thời việc nâng cao tính gương mẫu của cán bộ, đảng viên trong nhà trường.
Đã góp phần tạo động lực cho các thầy cô.
Yên tâm bám trường bám lớp.
2 năm trước, thầy giáo Lò Văn Thơm, phó hiệu trưởng trường tiểu học xã Háng Đồng, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Không phải thường trực lo bữa ăn giấc ngủ cho học sinh như thế này.
Kể từ khi Tỉnh ủy Sơn La đề ra chủ trương tổ chức nấu ăn cho học sinh bán trú.
Thì công việc của thầy Thơm cũng như các thầy giáo trong trường bận rộn hơn rất nhiều.
Các cháu ở trong bản ra thì các cháu mới ra để sống ở tập trung.
Thì các thầy cô giáo cũng phải chăm lo các em từng chút một.
Từng li từng tí một thì sau các em những cái đầu năm thì các em là rất là về cái sống tập trung.
Các em chưa biết cách sinh hoạt tập thể.
Nên các thầy cô giáo phải chăm lo cho các em, hướng dẫn các em từng cách chỗ ăn, chỗ nghỉ.
Và các vệ sinh chung trong cái khu tập thể.
Còn đối với học sinh trung học cơ sở thì việc quản lý cũng vất vả không kém.
Đó là chưa kể những lúc các em ốm đau thì gánh nặng lên các thầy cô giáo lại nhân đôi.
Nhiều khi là các thầy các cô.
Phải đưa các em về tận huyện để giải quyết những cái việc các em ốm đột xuất trong đêm.
Đây cũng là một cái rất là khó khăn và các đồng chí cán bộ giáo viên cũng thực sự là thấy nản.
Nhưng qua cái sự chỉ đạo cũng như cái tinh thần trách nhiệm của nhà trường.
Các đồng chí cán bộ giáo viên trong thời gian qua luôn thực hiện tốt cái nhiệm vụ này.
Khác với giáo viên dưới đồng bằng.
Chỉ riêng giao thông đi lại đã là một trở ngại lớn đối với các thầy cô giáo ở miền núi.
Thêm vào đó phải sống xa gia đình cả tuần, thậm chí cả tháng.
Việc ảnh hưởng tới tâm lý cũng như chất lượng giảng dạy cũng là điều dễ hiểu.
Chính vì vậy, chi bộ nhà trường xác định phải làm tốt công tác tư tưởng cho đội ngũ giáo viên.
Đặc biệt là nêu cao vai trò tiên phong gương mẫu của các giáo viên là đảng viên trong trường.
Qua những công việc nhiệm vụ cụ thể để động viên nhau vượt qua khó khăn.
Khi nhà trường xây dựng cái kế hoạch.
Thì luôn luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm của từng đồng chí đảng viên trong chi bộ.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ.
Cũng nêu cao.
Sự chỉ đạo cũng như là lãnh đạo của chi bộ.
Thì nhà trường đã phân công cụ thể tới từng đồng chí cán bộ, đảng viên.
Phụ trách các mảng để nêu cao trách nhiệm của các đồng chí.
Tất cả các điểm trường ở đây thì có 6 điểm trường.
Thì chi bộ cũng đã phân mỗi điểm trường là một hai giáo viên cùng với các quần chúng.
Để làm sao cho chất lượng giáo dục và quản lý các điểm trường sao cho nó tốt hơn.
Đối với khu trung tâm thì cũng là một khu đông giáo viên.
Và đông.
Đảng viên tập trung ở đây cũng đã phân trách nhiệm cho từng giáo viên một.
Với cương vị là viên chủ nhiệm và đảng viên nữa.
Phải nâng cao cái công việc của mình hơn so với những quần chúng.
Chi bộ nhà trường thì cũng rất là quan tâm đến toàn thể giáo viên.
Và cũng có nhiều cái những chia sẻ và nhiều cái động lực đóng góp.
Động viên là các thầy cô giáo là bám trường, bám lớp.
Những nỗ lực và đề xuất của giáo viên vùng cao cũng đã được cấp ủy.
Chính quyền tỉnh và huyện ghi nhận.
Qua đó tích cực huy động các nguồn lực để cải thiện đời sống và cơ sở vật chất.
Giúp các thầy cô giáo nơi đây yên tâm giảng dạy hơn, gắn bó với trường lớp hơn.
Cái chế độ chính sách cho các giáo viên rồi người quản lý rồi người phục vụ.
Ở các trường bán trú thì đây Hội đồng tỉnh đã rất là quan tâm.
Mà đã có cái nghị quyết và có chính sách riêng.
Ngoài ra cái việc của cái chính sách của huyện thì chúng tôi cũng đang cố gắng.
Là những cái nội dung nào, những cái cơ sở hạng mục nào.
Còn thiếu của các trường chúng tôi đang tập trung sử dụng các nguồn vốn.
Của các chương trình dự án cũng như là cái nguồn thu của huyện.
Chúng tôi tập trung vào hỗ trợ đảm bảo cơ sở vật chất tốt nhất.
Cho các thầy, các cô ở các trường nội trú này đảm bảo cái việc dạy học cho tốt.
Háng Đồng chỉ là một trong rất nhiều xã vùng sâu, vùng xa của tỉnh Sơn La.
Thế nhưng những gì mà cấp ủy, đặc biệt là chi ủy tại các trường học.
Đã làm được trong thời gian qua cho thấy, để khắc phục khó khăn.
Trước hết cần có sự cảm thông, thấu hiểu và sự chung tay.
Của cả đội ngũ giáo viên mà nòng cốt là cán bộ đảng viên.
Họ không chỉ là những người tiên phong mà còn tiếp thêm nghị lực.
Tạo sức lan tỏa cho phong trào phấn đấu vượt khó của đồng nghiệp của mình.
Bên cạnh đó, sự quan tâm kịp thời của cả hệ thống chính trị.
Cũng phần nào giúp cho cuộc sống của giáo viên ổn định hơn.
Đây chính là cái gốc để giáo viên vùng cao bám trường, bám lớp.
Góp phần cùng ngành giáo dục ở địa phương thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ.
Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh đã đề ra.